Hơn 1.800 căn nhà bị quật ngã, hàng chục mạng sống bị cướp đi cách đây hơn 3 tháng.
Đến nay, vùng đất nơi tâm bão 12 Hãi Hùng đi qua, đó là huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, đã dần hồi sinh.
Hàng nghìn gia đình bị thiệt hại nhà cửa nay có căn nhà mới để đón Tết trong ấm áp tình người.
Chúng tôi đã trở lại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa, nơi cách đây hơn 3 tháng là tâm bão số 12.
Cơn bão đã gây thiệt hại chưa từng có tại đây.
Sự sống đã trở lại trong tiết trời của mùa xuân với chút se lạnh.
Những ngôi nhà bị quật ngã bởi cơn bão số 12 hoành hành nay đã được khôi phục.
Vợ chồng ông Lê Văn Minh ở thị trấn Vạn Giã là một ví dụ.
Cùng chung số phận với hơn 1.800 hộ dân nơi đây có nhà bị sập và hư hỏng nặng.
Gia đình ông Minh thuộc diện nghèo, ngay sau khi bão tan nhận được hỗ trợ từ chính phủ là 40 triệu đồng.
Cùng sự tiếp sức của một số tổ chức cá nhân, anh em bạn bè, đồng đội, đến nay gia đình ông đã dựng lại được nhà.
Nếu mà không có chung tay góp sức của bà con thì ngày hôm nay tôi không có cái nhà.
Tình người trong câu chuyện này tôi thấy là rất là khăng khít, giúp đỡ cho nhau, nó không có phân biệt giàu nghèo.
Tôi nói thật sự chứ tôi năm mươi mấy tuổi chứ mà tôi thấy cái xuân năm nay là gia đình tôi được ấm nhất nè.
Còn với gia đình ông Nguyễn Văn Thọ, bị cơn bão số 12 cướp đi toàn bộ sản nghiệp gây dựng hàng chục năm.
Hơn 3.000 con tôm hùm.
Con cá mú chuẩn bị xuất bán dịp này đã bị tiêu tan do cơn bão số 12, thiệt hại gần 4 tỷ đồng.
Không những thế, căn nhà bên bờ Vịnh Vân Phong cũng bị cuốn phăng.
Vì trước đó không phải là hộ nghèo nên gia đình ông chỉ được hỗ trợ 10 triệu đồng cho việc dựng lại ngôi nhà.
Nỗ lực hết mức đến Tết Đinh Dậu, gia đình ông Thọ cũng đã hoàn tất ngôi nhà mới.
Khi mà tôi đặt cái bàn lên rồi, tôi dâng lên hết rồi thì cái cảm xúc của tôi phải nói rằng tôi mừng lắm.
Mừng trong vừa rồi đây mấy đêm nay tôi ngủ không được.
Bây giờ thì phải nói rằng rất là hạnh phúc, con kiến sum họp đầy đủ, lo lắng cho cha mẹ.
Trong cơn hoạn nạn mới thấy được tình người, tinh thần lá lành đùm lá rách truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Đến hôm nay thì cơ bản bà con nhân dân để sửa chữa và xây dựng xong nhà.
Chỉ còn lại một vài trường hợp do bị tang chế và chưa chọn được ngày.
Nhưng cơ bản thì trong cái Tết này.
Thì bà con nhân dân đều có.
Nhà ở ổn định để đón một cái Tết cổ truyền ấm cúng.
Tết năm nay ở làng biển Vạn Ninh, nơi tâm bão số 12 tàn phá, thiếu phần sung túc sôi động.
Nhưng ai ai cũng cố gắng đón một cái Tết vui vẻ và hy vọng trong mùa xuân mới.
Cuộc sống đang dần hồi phục, dẫu biết rằng đang còn rất nhiều bộn bề khốn khó trong câu chuyện làm ăn.
Nhất là nghề nuôi tôm hùm lồng, nhưng nhiều hộ cũng đã khôi phục lại lồng bè.
Và sẵn sàng bắt tay vào vụ mới sau những ngày vui xuân đón Tết.